Thực hiện chương trình bố trí sắp xếp ổn định dân cư trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang năm hai nghìn hai mươi.
Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang đã đầu tư 2 tỷ đồng để bố trí, sắp xếp ổn định cho 106 hộ dân đang sinh sống.
Trong vùng có nguy cơ thiên tai nguy hiểm khẩn cấp đến nơi ở mới bảo đảm an toàn hơn.
Việc di rời các hộ dân ra khỏi vùng nguy hiểm nhằm ổn định cuộc sống, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại.
Do thiên tai gây ra, góp phần giảm nghèo, bảo vệ môi trường và củng cố an ninh quốc phòng ở địa phương.
Tính đến ngày 5 tháng 6, tỉnh Tuyên Quang đã di chuyển được 80 trên tổng số 106 hộ dân tới nơi ở mới.
Theo hình thức sen ghép đạt trên 75% kế hoạch.
Các địa phương có tiến độ thực hiện nhanh nhất là huyện Chiêm Hóa, Na Hàng và Lâm Bình.
Tỉnh Tuyên Quang đang tiếp tục chỉ đạo các sở ngành cùng các đơn vị liên quan.
Hướng dẫn kiểm tra đôn đốc các địa phương thực hiện công tác di dân theo kế hoạch.
Đúng đối tượng, đúng chính sách của chương trình bố trí và ổn định dân cư năm hai nghìn hai mươi.